Trùng tu tôn tạo ngôi đình này đã có từ lâu, nhưng rốt cuộc vẫn chỉ là những lời hứa vô hạn định và kế hoạch vẫn chỉ nằm trên giấy tờ. Cách đó không xa, di tích cấp quốc gia đình làng Xuân Canh còn trong tình trạng đáng lo hơn. Cột kèo bị sập sệ, mục nát, những cây trống bằng gỗ được dựng lên san sát nhau như thế này cũng không giúp ngôi đình cổ thoát khỏi tình trạng sập đổ bất cứ lúc nào.
Cái đình nó đã xuống cấp như thế này thì ý kiến tôi thì tôi tính nước là không thể sập cả mà đình được, thế cho nên là chỉ có từng chỗ một thôi.
Thế cái này thì là tôi cũng nhìn thấy cái chỗ nào nó khỏe hơn thì bão thì tôi chúi ở đấy. Còn nguyên nhân.
Đình Xuân Canh đến nay vẫn chưa được trùng tu tôn tạo dù đã xuống cấp nghiêm trọng, vẫn được giải thích là thiếu kinh phí.
Đại diện Sở Văn hóa Thể thao Hà Nội lại cho biết mọi thủ tục để cấp vốn cho huyện Đông Anh đã hoàn tất, vấn đề còn lại là công tác triển khai hoàn thiện của chính quyền địa phương này.
Chúng tôi cũng phối hợp với các sở chức năng của thành phố trình với thành phố để cấp một cái nguồn vốn để mà trùng tu tôn tạo đình Xuân Canh này.
Hiện nay là các cái thủ tục về cấp vốn là đã xong.
Thì Ủy ban nhân dân huyện Đông Anh cần phải đẩy nhanh cái tiến độ mà triển khai cái dự án trùng tu này.
Cho đến nay, nếu huyện Đông Anh vẫn không hoàn thành việc trùng tu thì nguồn vốn sẽ bị thu hồi và quá trình trùng tu cho ngôi đình cổ sẽ không biết đến bao giờ mới được thực hiện.
Với việc đổ trách nhiệm vòng quanh này thì triển khai đúng tiến độ là rất khó khả thi.
May mắn thay, không phải di tích nào cũng bị bế tắc về thủ tục và nguồn vốn.
Chỉ cách đình Xuân Canh vài chục mét, di tích cấp quốc gia đền Quan Âm đã được trùng tu.
Hiện vào cuối năm 2015 và công trình này được huy động nguồn vốn xã hội hóa. Qua phóng sự vừa rồi thì rõ ràng chúng ta thấy có một cái sự khác biệt rõ rệt, đó là với những công trình được trùng tu tu bổ bằng cái nguồn vốn xã hội hóa thì cái tiến độ lại đẩy nhanh hơn so với những công trình mà sử dụng nguồn ngân sách của nhà nước. Vậy thì hai vị có cái ý kiến như thế nào về điều này? Nếu mà nói rằng là.
Chỉ để giải quyết cái chuyện là nếu xã hội hóa thì trùng tu nhanh hơn và tiền nhà nước thì trùng tu chậm hơn.
Thì chuyện ấy chúng ta cũng không cần phải nói, cũng hiểu với nhau rằng kinh phí được xã hội hóa hay có một nói một cái cụ thể hơn là có sự tham gia của tư nhân ở đấy, nó thông thoáng hơn.
Cũng giống như suy nghĩ của anh Kiên rằng là cái nguồn vốn của nhà nước thì được giải ngân nó có một cái hệ thống rất là dày dà.
Còn lại các nguồn xã hội hóa thì do của tư nhân thì rất nguồn khác nhau và đi vận động.
Thì rõ ràng rằng là cái việc đó nó nhanh hơn nhiều lần.
Và cái vấn đề mà xã hội hóa di tích ấy, là mình nghĩ rằng vấn đề khá khá khá tốt. Chỉ có vấn đề rằng là ta sẽ bàn thêm rằng đây là xã hội hóa như thế nào.
Như anh Bùi Hoài Mai vừa nói thì rõ ràng chúng ta thấy có một cái thực tế đó là hiện nay nước ta có tới 3.000 di tích được xếp hạng cấp quốc gia.
Và 5.000 di tích thì xếp hạng cấp tỉnh và thành phố.
Tuy nhiên là cái nguồn vốn mà chúng ta ưu tiên cho việc trùng tu, tu bổ di tích thì mới chỉ ưu tiên cho những di tích mà xếp hạng cấp quốc gia, đúng không ạ?
Và điều đó thì đồng nghĩa với việc là có tới hàng ngàn di tích mà xếp hạng cấp tỉnh, thành phố cũng như là hàng chục ngàn di tích khác chưa được xếp hạng.
Chúng ta vẫn chưa có cái nguồn vốn để đầu tư cho cái việc trùng tu tu bổ.
Vậy thì các vị khách mời có thể cho biết là cái vai trò của cái việc xã hội hóa cái nguồn vốn để trong cái việc trùng tu tu bổ di tích sẽ có cái vai trò như thế nào?
Trước hết chúng ta phải khẳng định với nhau cái chuyện mà xã hội hóa việc trùng tu di tích nó là một việc tốt.
Bởi vì cũng cần phải nói lại, khi mà tôi bắt đầu vào cái nghề.
Trùng tu di tích từ năm 1981 thì có cái phong trào là các địa phương xin xếp hạng di tích.
Bởi vì họ hy vọng là khi được nhà nước xếp hạng thì nhà nước sẽ cho tiền để sửa.
Và rất nhiều các cái giai đoạn này cho đến gần đây vẫn có những nơi như thế.
Cho đến khi mà có cái chủ trương mà huy động vốn xã hội hóa thì cái chuyện đấy nó cũng có thay đổi.
Và.
Chúng ta có chứng kiến những cái di tích nó được bảo quản hoặc là được trùng tu, thậm chí là đại tu.
Một cách nó kịp thời hơn khi mà phải chờ một cái nguồn vốn rất là eo hẹp từ nhà nước.
Tuy nhiên là tôi cũng đồng ý với anh Bùi Hoài Mai ở chỗ là chúng ta làm cái việc đó có vẻ hơi chậm.
Và chăng nữa là cái cách mà chúng ta làm nó cũng cần phải có sự tham góp của.
Nhiều chuyên gia, nhiều giới, nhiều ngành.
Cách đây hơn một năm, đây là vị trí an tọa của cặp sư tử đá ngoại lai tại đỉnh Hồi Quan, tỉnh Bắc Ninh.
Nhờ nhóm Đình Làng Việt phát hiện nên cặp sư tử này đã nhanh chóng được di rời theo đúng tinh thần của công văn 2662 của Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Và trả lại nguyên trạng không gian văn hóa thuần Việt của di tích.
Được thành lập từ tháng 5 năm 2014, Đình Làng Việt đã trở thành nơi sinh hoạt của gần 6.000 thành viên.
Bao gồm những người yêu thích kiến trúc và giá trị văn hóa đình làng truyền thống.
Không chỉ có nhóm Đình Làng Việt mà nhiều người yêu di sản cũng đã thành lập nên các nhóm xã hội hóa.
Nhằm đem lại cảnh quan ban đầu của các di tích bị xuống cấp.
Tuy nhiên, vì sao sư tử ngoại lai xa lạ với văn hóa bản địa lại nghênh ngang vào chùa, vào đình?
Có lẽ nguyên nhân chẳng đâu xa, nó là mặt trái của việc xã hội hóa di sản di tích.
Không ai có thể phủ nhận những lợi ích tích cực của chủ trương xã hội hóa.
Thế nhưng, văn hóa vốn là lĩnh vực nhiều nhạy cảm.
Di sản ngàn năm vốn mong manh, chỉ cần một sự thờ ơ, một cái lắc đầu ngoảnh mặt của nhà quản lý.
Làm mất đi vẻ cổ kính vốn có.
Nhìn vào những cái đó, thấy đau lòng phẫn nộ và lo ngại cho cái hạn hẹp kiến thức lịch sử.
Chính đất nước mình của nhiều người. Thưa hai vị khách mời, như chúng ta đã vừa chia sẻ thì.
thì trong chuyện mà góp vốn để xã hội hóa là một cái trùng tu di tích
Thì trong chuyện mà góp vốn để xã hội hóa làm cái trùng tu di tích thì người ta cũng đòi có một cái quyền như thế.
Thì nguyên nhân nó ở cái chỗ đấy.
Và vấn đề ở cái chỗ là bây giờ muốn trùng tu một cái di tích.
Một cách khoa học, bài bản.
Thì ngoài cái chuyện mà hô hào chuyện xã hội hóa chuyện tiền.
Thì chúng ta không được phép xã hội hóa chuyện thực thi công cái công trình đấy.
Hoặc là bây giờ nói một cách khác đi.
Tức là không bàn về chuyện quản lý vốn nữa.
Mà cái tiền xã hội hóa ấy, cái ông cúng dường ấy.
Sửa cái đình, cái chùa cho quê ông ấy.
Nhưng cái hồ sơ thiết kế rồi quá trình thi công.
Là phải có cơ quan chuyên môn có mặt và giám sát.
Hàng loạt những sai phạm trong tu bổ đình chùa miếu mạo thời gian qua.
Đã cho thấy cái sự lúng túng trong cái việc tìm tiếng nói chung giữa cộng đồng.
Với cơ quan quản lý nhà nước trong cái việc quản lý các di tích.
cũng như là về vấn đề
Văn hóa nhận thức về vấn đề này.
làm thế nào để chúng ta có thể giải quyết được bài toán này ạ
Đấy là một câu hỏi hay nhưng cực khó.
Với không chỉ chúng ta ngồi ở đây mà cả với các quan chức.
Tôi nghĩ là cả các quan chức Bộ Văn hóa.
Bởi vì cá nhân tôi đã từng phản đối việc.
Có một doanh nghiệp này, có một ông đại gia kia.
Góp tiền vào để trùng tu cái di tích ở quê ông ấy.
Và khi mà chúng tôi góp ý.
Thì lại được khuyên bảo thôi cũng vừa phải thôi.
Cũng có.
Ông phật ý ông lại rút tiền thì mình lại không làm được việc.
Thì di tích lại không được trùng tu.
Việc tìm tiếng nói chung giữa cộng đồng.
Của cơ quan quản lý nhà nước ấy.
Có không khi mà cơ quan quản lý nhà nước.
Chưa hỏi. Họ coi là họ vẫn là quản lý.
Và họ cho.
Thì ông đại gia này được làm.
Tiến sĩ cho rằng là.
Cái vấn đề quản lý nhà nước ở đây thì lại.
Họ đánh đồng.
Cái việc là một người có tiền.
Có nguồn vốn để có thể đầu tư vào.
Một cái vấn đề quản lý văn hóa thì họ cũng sẽ có.
Được cái quyền là.
Điều chỉnh theo cái ý muốn của họ, đúng không ạ?
Thế thì vai trò của quản lý nhà nước.
Là chúng ta đang quản lý.
Vấn đề về văn hóa, về tín ngưỡng cơ mà.
Cái tốt của cái việc xã hội hóa.
Là nó giúp cho.
Chúng ta giữ được di tích kịp thời.
Như tôi vừa nói. Thì nó cũng có.
Một cái phần tiêu cực mà chúng ta không thể.
Không nói đến. Tức là khi ông ấy bỏ tiền ra.
Thì ông ấy muốn sửa cái như thế nào là theo ý ông ấy?
Thì cái đó lại không được.
Đấy là tôi nói về mặt chuyên môn.
Còn bây giờ ngay về cái chuyện kinh phí thôi.
Nó cũng nên chăng có một cái chuyện là.
Bây giờ các mạnh thường quân.
Vào một cái quỹ.
Để trùng tu di tích. Còn quyết định.
Tiền ở cái quỹ đấy cho di tích nào.
Thì ngoài chuyện.
Ưu tiên cái nhu cầu hay là cái.
Cái.
Cá nhân của người đóng góp tiền.
Thì nhà nước có quyền quyết định.
Chứ tôi biết là có rất nhiều nơi là.
Có những doanh nghiệp.
Thành đạt, họ về quê họ.
Họ bỏ tiền ra làm.
Và cái hồi tôi còn làm nghề trùng tu di tích ấy.
Là chúng tôi không can thiệp gì vào được công việc ấy cả.
Bởi vì ông bảo lấy tiền của ông, ông làm.
Chúng ta phải lưu ý cái chuyện tiêu cực nữa.
Tôi muốn có một cái chương trình để giáo dục cho họ.
Cách thế nào là bảo tồn một di tích.
Một cái hài hòa làm sao đó có một cái sự giải pháp hài hòa.
Giữa cái tâm linh, cái tín ngưỡng và cái bảo tồn di tích.
Đó thì đấy.
thành ra tôi gặp cái việc mà anh kiên nói
Gặp rất nhiều.
Người dân thì đơn giản lắm.
Tôi nghĩ rằng là có được xin được tiền về là mừng lắm rồi.
Vấn đề đồng tiền sử dụng thế nào thì làm sao xây càng nhiều càng tốt.
Đấy là cái cách nghĩ của người dân.
Tuy nhiên tôi nghĩ vẫn có một cái giải pháp.
Tức là gần đây ví dụ có rất nhiều những cái nhóm xã hội.
Ví dụ như gần đây nhất là có cái nhóm Đình Làng Việt.
Hoặc là những cái nhóm nghiên cứu về linh vật.
Làm sao chúng ta tận dụng được vai trò của những nhóm xã hội như vậy?
Và họ sẽ giám sát, họ có ý kiến để.
Đây là có.
Để giám sát cùng chúng ta, giám sát quá trình trùng tu.
Và tôi cũng muốn nói rằng là cái xã hội hóa ở đây ấy,
Nó là phải có người chịu trách nhiệm.
Ở đây cái vai trò như là tiến sĩ sử học Nguyễn Hồng Kiên.
Cũng như là họa sĩ Bùi Hoàng Mai chia sẻ, đó là vai trò của cơ quan quản lý.
Cơ quan chủ thể rất là quan trọng trong cái việc điều phối và điều hòa giữa cái vấn đề này.
Để nó không những di tích không bị méo mó hay là bị biến dạng đi, đúng không ạ?
Của tình cảm và truyền thống của bao thế hệ.
Nó có ý nghĩa to lớn trong việc hình thành nhân cách con người Việt Nam.
Đặc biệt là trong xã hội hiện đại.
Mặc dù trải qua bao biến cố lịch sử, mất mát, hủy hoại.
Tuy nhiên là nguồn di sản ấy đến nay vẫn vô cùng phong phú, đa dạng.
Nhờ vào những hoạt động chính sách bảo tồn di sản văn hóa của Đảng và Nhà nước ta.
Công việc này cần sự chung tay của toàn xã hội để di sản mãi trường tồn theo thời gian.
Đến đây chương trình Góc nhìn văn hóa tuần này cũng xin được kết thúc.
Một lần nữa cảm ơn hai vị khách mời đã tham dự chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Và cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi chương trình.
Xin chào và hẹn gặp lại.